Sáng nay, Trung tâm Nghiên cứu Phát triển, Hỗ trợ Cộng đồng thuộc Liên hiệp các hội khoa học Kỹ thuật Việt Nam.
Và chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam đã tổ chức công bố báo cáo.
Chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh ở Việt Nam PAPI năm 2023.
Bộ chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh ở Việt Nam PAPI vừa được công bố cho thấy.
Năm 2023, người dân trên cả nước đánh giá cao hơn về hiệu quả phòng chống tham nhũng.
Nhưng lại đánh giá thấp hơn về tính công khai minh bạch trong việc ra quyết định của chính quyền địa phương.
Khảo sát PAPI cũng cho thấy ba vấn đề mà người dân cho rằng nhà nước cần tập trung giải quyết trong năm nay.
Đó là xóa đói giảm nghèo, tăng trưởng kinh tế và việc làm.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đứng đầu bảng xếp hạng PAPI 2023 với tổng số điểm trên 46,04 điểm.
Tỉnh Đắk Nông đứng cuối cùng của bảng xếp hạng với 38,97 điểm.
Thang điểm này được dựa trên khảo sát sự tham gia của người dân ở cấp cơ sở, công khai minh bạch trong việc ra quyết định.
Trách nhiệm giải trình với người dân, kiểm soát tham nhũng trong khu vực công, thủ tục hành chính.
Cung ứng dịch vụ công, quản trị môi trường và quản trị điện tử.